Theo đó, vào sáng ngày 9 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang Phù A Sáng điều khiển xe ô tô vận chuyển 9 thùng tân dược lưu thông trên đường Võ Văn Khối, quận Gò Vấp. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sáng, phát hiện và tạm giữ hơn 15 thùng tân dược khác.
Phù A Sáng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc trên, tổng cộng tạm giữ 24 thùng tân dược.
Sáng khai nhận số thuốc tân dược này có nguồn gốc từ nước ngoài, được Sáng nhập về phân phối tiêu thụ tại tp hcm. Tổng số tân dược này trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sáng nay tại thành phố Hà Nội, hàng chục cảnh sát đã có mặt phong tỏa và khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S tại số 3 Lê Quang Đạo, Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ khu vực trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S, chủ phương tiện được đề nghị di rời khỏi trung tâm này để thực hiện công vụ.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại tp Hcm và một số tỉnh thành phía Nam, mở rộng vụ án vào chiều ngày 5.
Cơ quan Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khám xét phòng đăng kiểm xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam, trụ sở tại Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết các bị can tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903D đã nhận 6,5 tỷ đồng hối lộ để đăng kiểm trái quy định.
Các bị can đã bàn bạc, thống nhất để thu tiền ngoài phí đăng kiểm theo quy định và phí đường bộ của các xe đăng kiểm với số tiền từ 200.000 đến 500.000 đồng một xe.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 14 trung tâm kiểm định, khởi tố 6 vụ án với 43 bị can liên quan đến hành vi nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Cục Đường bộ Việt Nam sẽ tạm dừng thu phí tại các trạm BOT quốc lộ 51 qua tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu từ 7 giờ ngày 13 tháng 1.
Cục Đường bộ Việt Nam cho biết đã thực hiện đúng nhiệm vụ của cơ quan nhà nước có thẩm quyền ký kết hợp đồng dự án đầu tư xây dựng mở rộng quốc lộ 51 theo hình thức hợp đồng BOT.
Quá trình thực hiện có một số quy định tại hợp đồng dự án BOT quốc lộ 51 thay đổi như.
Chi phí đầu tư quyết toán.
Lưu lượng phân lưu.
Do đó các bên phải đàm phán nội dung vướng mắc phát sinh và điều chỉnh thời gian thu phí, tạo lợi nhuận theo quy định tại hợp đồng dự án.
Do nội dung vướng mắc của dự án BOT quốc lộ 51 vượt thẩm quyền, Cục Đường bộ Việt Nam đã nhiều lần đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo cụ thể.
Trong thời gian chờ ý kiến của Bộ, để bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, nhà đầu tư và người sử dụng dịch vụ đường bộ.
Cục Đường bộ Việt Nam sẽ tạm dừng thu phí tại các trạm thu thuộc dự án BOT quốc lộ 51 từ 7 giờ ngày 13 tháng 1.
Tính đến cuối tháng 11 năm 2022, doanh số cho vay của gói hỗ trợ lãi suất 2% mới đạt gần 30.000 tỷ đồng.
Bộ Tài chính cho biết đang xin ý kiến để tìm cách tháo gỡ điểm nghẽn.
Trước mắt, Ngân hàng Nhà nước cần nhanh chóng sửa đổi, bổ sung theo thẩm quyền hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền sửa đổi.
Bổ sung các quy định chưa phù.

Bên cạnh đó, cần nhanh chóng đề xuất cấp có thẩm quyền điều chỉnh vốn sang chương trình khác để nâng cao hiệu quả chính sách hỗ trợ.
Sớm tháo gỡ các khó khăn vướng mắc của gói hỗ trợ này để doanh nghiệp có thể tiếp cận nguồn vốn phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh. Theo.

thế là thị trường sẽ thường biến động trong một biên độ giao động hẹp

nhưng mà mình phải gánh chịu cái lãi margin

Có thể là mình chưa có lời trong cái giai đoạn hiện nay, nhưng mà mình phải gánh chịu cái lãi margin, thì nó cũng là một cái khoản chi phí để mà tính vào cái giá trị đầu tư của mình. Thông thường vào dịp cận Tết, việc giao dịch.
Nhất là của nhà đầu tư cá nhân sẽ thận trọng hơn cho kỳ nghỉ lễ dài.
Do đó, dù lực mua không phải quá mạnh.
Nhưng lực bán yếu đi cũng đủ để hỗ trợ thị trường.
Các chuyên gia cũng nhận định.
Thị trường nhiều khả năng sẽ không có biến động quá mạnh theo cả hai chiều khi.
Chỉ còn chưa đầy 2 tuần nữa là đến kỳ nghỉ lễ.
Do vậy, nhà đầu tư cũng không nên quá lo lắng khi diễn biến thị trường đang đi ngang.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang cận kề.
Nhu cầu tiêu thụ thực phẩm tăng cao.
Tại tỉnh Đồng Nai, các ngành chức năng đang tăng cường.
Kiểm tra an toàn thực phẩm để hạn chế đến mức thấp nhất.
Những thực phẩm bẩn tuồn ra thị trường.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dùng.
Qua quá trình kiểm tra cho thấy là vẫn còn nhiều cơ sở.
Chưa thực hiện đúng và đủ các quy định về an toàn thực phẩm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam.
Kiểm tra tại chi nhánh 2 công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Kiều Giang.
Xã Long An, huyện Long Thành, chuyên kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Đoàn liên ngành phát hiện cơ sở còn nhiều thiếu sót.
Và thực hiện chưa đúng một số quy định về an toàn thực phẩm.
Đáng nói, đây không phải là lần đầu tiên cơ sở bị kiểm tra.
Tuy nhiên, cơ sở vẫn chưa khắc phục được tồn tại đã được nhắc nhở.
Như xuất trình hồ sơ giấy tờ chứng nhận kiến thức, hóa đơn thực phẩm đầu vào.
Với lý do chủ cơ sở không có mặt tại thời điểm kiểm tra.
Có nhiều chủ cơ sở thì thường là ở những nơi khác.
Ví dụ ngoài Đồng Nai như là thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó là cái quá trình mà mời làm việc thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Đặc biệt là đối với các một số cơ sở thì tuân thủ thì nó dễ.
Còn đối với những cơ sở mà nó không tuân thủ thì có thể là mời một hai lần thì cơ sở nó mới lên.
Cho nên là cái quan trọng nhất trong cái vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm.
Là cũng phải phối hợp với địa phương để làm sao mà giám sát cơ sở trong cái quá trình hoạt động.
Chứ không chỉ riêng đối với cái đợt cao điểm thì chúng ta mới giám sát.
Đoàn cũng phối hợp với địa phương tăng cường kiểm tra các trạm dừng chân trên địa bàn huyện Long Thành.
Đây là nơi cung cấp một lượng rất lớn thực phẩm chế biến sẵn và thực phẩm bao gói cho khách du lịch.
Do đó, việc tuân thủ đúng các quy định về an toàn thực phẩm.
Cũng như duy trì công tác giám sát an toàn thực phẩm thường xuyên là vô cùng quan trọng.
Bởi nhiều du khách sẽ không biết được thông tin cũng như chất lượng về thực phẩm mà mình sử dụng.
Chỉ quan trọng no là được rồi.
Nhiều khi đó đế đi gấp gấp đi công việc quá, cái không có kịp ăn trước khi đi.
Cái lên xe thì khi lên xe xong thì không có cái gì ăn.
Nhưng mà quan trọng là bây giờ có.
Cái gì để mình cầm bụng là mình vui rồi.
Nếu mà có những cái thế lò, những cái trang gì thì người dân người ta mua hàng người ta sẽ yên tâm hơn.
Thì đã có người đi kiểm định rồi, cái người có đi giám sát rồi.
Thì cái hàng hóa người dân tiêu dùng sẽ yên tâm hơn.
Từ nay cho đến cận Tết, công tác kiểm tra an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Quý Mão.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục được tăng cường.
Việc đẩy mạnh quản lý siết chặt đảm bảo an toàn thực phẩm.
Sẽ góp phần giúp người dân sẵn sàng đón năm mới an toàn, trọn vẹn.